Do đặc điểm về địa lý nên đường dây 500 kV thuộc khu vực tỉnh Gia Lai chủ yếu đi qua vùng địa hình đồi núi.